Trước lên đến 27,75 điểm. Xin kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này.
Thưa quý vị, 27,75 điểm cho 3 môn không nhân hệ số mới đủ điểm vào trường.
Đó không phải là câu chuyện của các trường khối công an, quân đội hay y dược, kinh tế, mà là sư phạm.
Vâng, chính xác đó là ngành sư phạm toán học, dạy toán bằng tiếng Anh tại Đại học Sư phạm 1 Hà Nội.
Điều gì đã khiến cho ngành này có thể đưa ra mức điểm chuẩn cao đến như vậy?
Chương trình đào tạo ra sao?
Những sinh viên lựa chọn ngành học này đang hướng đến điều gì?
Để có câu trả lời chính xác thì mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi đến thăm giảng đường nơi các sinh viên này đang theo học.
Đây là một giờ học chuyên ngành của lớp K1, K66, khoa Toán tin, ngành Toán tiếng Anh, trường Đại học Sư phạm Hà Nội 1.
Mã ngành mà trường Đại học Sư phạm Hà Nội triển khai đầu tiên.

Nhưng những gì diễn ra tại đây.
Lại hoàn toàn ngược lại.
Như cái lớp mà chị vừa mới.
Tiếp xúc với các cháu.
Thì điểm chuẩn vào là 2.
Trong đó bọn tôi.
Không lấy điểm toán.
Thì có lẽ chỉ sau mấy cái trường.
Công an với quân đội thôi chứ còn.
Thì chả có cái trường đại học dân sự nào.
Mà lại với lại ngành y.
Chứ còn lại y đa khoa ấy,
Thì còn lại thì chả có.
Cái đại học dân sự nào mà lấy điểm.
Cao như bọn tôi, cho nên là.
Về chất lượng.
Về sinh viên đầu vào.
Thì đối với khoa toán.
Đại học Sư phạm Hà Nội.
Thì chúng tôi không lo lắng gì cả.
Chúng tôi vẫn tuyển được rất nhiều các em giỏi.
Những sinh viên.
Đang có mặt trong giảng đường này.
Đến từ nhiều miền quê khác nhau.
Nhưng các em.
Đều có chung một ước mơ.
Được trở thành những thầy giáo.
Cô giáo mà các em.
Từng được học, từng yêu quý.
Và ngưỡng mộ.
Và một điều đặc biệt.
Các em đều là những học sinh.
Trường chuyên, trường chất lượng cao.
Trong cả nước trước khi.
Quyết định trở thành sinh viên.
Của trường sư phạm.
Em nghĩ thì nhiều người.
Có xu hướng là muốn đi du học.
Nhưng mà mỗi con người.
Thì theo đuổi một con đường khác nhau.
Với cả là.
Rất là yêu cái nghề này.
nên là em nghĩ đây là một lựa chọn
Đúng đắn của em.
Em tin là.
Bất cứ mình làm nghề gì.
Thì chỉ cần mình có năng lực.
Thì mình sẽ sống tốt.
Ở lớp em thì có.
Có tất cả 53.
Và có rất là nhiều bạn.
Đến từ các trường chuyên.
Của các tỉnh, các trường chuyên.
Của Hà Nội và trường trọng điểm.
Em nghĩ là các bạn.
Đều có một cái nền rất là tốt.
Và để tiến bước vào đại học sư phạm.
Tiếp tục trên con đường này.
Hồi xưa thì em cũng ngưỡng mộ.
Thầy cô giáo em.
Thầy cô giáo đã cho em nhiều động lực.
Là người đã dẫn dắt em.
Đến được thành công như ngày hôm nay.
Và em cũng.
Mong muốn được nối tiếp sự nghiệp.
Của thầy cô.
Để trở thành một người giáo viên.
Để có thể mang tri thức đến.
Cho nhiều học sinh hơn.
Em nghĩ là.
Cũng không riêng gì sư phạm.
Mà các ngành khác.
Cũng có sẽ những khó khăn khác nhau.
Em cũng có nghĩ đến.
Những khó khăn về cuộc sống.
Khó khăn về tài chính tiền bạc.
Tuy nhiên là em nghĩ là.
Nếu mà cứ.
Làm việc theo đam mê.
Làm việc vì ước mơ của mình.
Sẽ có một ngày.
Mình sẽ đạt được thành công nhất định.
Mặc dù với đầu vào tương đối cao.
Xong để theo được chương trình đào tạo.
Như hiện nay của nhà trường.
Các sinh viên đã phải nỗ lực rất nhiều.
Các em phải trải qua một cuộc sát hạch.
Về trình độ tiếng Anh.
Một học kỳ.
Chuẩn bị về ngôn ngữ.
Với các khóa học tiếng Anh nâng cao.
Phục vụ cho việc học rất nhiều.
Môn toán chuyên ngành bằng tiếng Anh.
Cấp 3 em cũng có một nền tảng tiếng Anh khá là tốt.
Nên là mọi chuyện có khó khăn.
Nhưng mà em vẫn có thể xoay sở được.
Còn một số bạn, bạn ấy thi vào đây là khối A.
Thì bạn ấy chưa có nhiều thời gian.
Rèn luyện tiếng Anh.
Thì lúc đó ở trên lớp.
Thì có thể là bài bạn không hiểu gì cả.
Và các bạn thậm chí là đã phải bảo lưu một năm.
Để có thể tự học thêm tiếng Anh.
Để có thể theo kịp bài trên lớp.
Em nghĩ đấy là một vấn đề khá là khó khăn.
Với các bạn.
Giảng viên của khoa toán.
Thì được đào tạo một cách bài bản ở nước ngoài.
Thế nên chúng tôi có thể khẳng định là.
Cái chương trình đại học toán ấy.
Ở trường sư phạm thì là không thua kém.
Chương trình toán ở các trường đại học tiên tiến trên thế giới.
từ cái mức độ

Mức độ.
Thì có khi còn yêu cầu cao hơn, vì là bên bên kia thì họ thường là họ chỉ học đại học 3 năm thôi, 3 năm thôi. Thì chúng ta ở đây là học đại học 4 năm.
Cái phần mà kiến thức toán.
Mà các em được học trong quá trình học đại học.
Thậm chí còn nhiều hơn là các trường đại học lớn của Mỹ.
Và phần lớn các cái phần này thì chúng tôi đã tiếp cận.
Với các cái chương trình của khu vực và thế giới.
Là về phần tiếng.
Phần thứ hai.
Nữa đấy là cái chương trình của cái môn, cái chuyên môn.
Ví dụ như toán, như lý.
Thì chúng ta không phải là cứ dịch cái sách.
Của giáo trình Việt Nam ra tiếng Anh.
Điều đây là cái điều tôi nghĩ rằng là làm như vậy.
Là không phải là làm tốt.
Mà trên cái khung chương trình.
Và sau đó thì các thầy cô.
Ở các khoa đấy.
Người ta có quyền chọn các cái giáo trình phù hợp.
Để người ta lựa chọn, người ta giảng dạy.
Tức là chuyển cái.
Về kiến thức chẳng hạn như toán hoặc lý.
Là vẫn kiến thức toán lý.
Nhưng mà chuyển nghĩa từ.
Cái phần mà từ cái bản gốc.
Tức là của bản ngữ ra để các em.
Ngoài cái việc mà trau dồi về.
Khả năng diễn đạt, v.v.
Thì anh phải hiểu văn bản bằng chính cái bản ngữ.
Cho nên cái chương trình của nó là.
Nó khá linh hoạt.
Và thầy là được có quyền chọn giáo trình.
Để giảng dạy.
Sau một thời gian học tập.
và rèn luyện.
Nhiều sinh viên cho biết.
Vốn tiếng Anh, đặc biệt là tiếng Anh.
Chuyên ngành của các em.
Dần dần được cải thiện.
Theo các em, chương trình học khá nặng.
Song cập nhật và đáp ứng tốt.
Những yêu cầu việc làm.
Trong môi trường quốc tế.
Điều này khiến cho sinh viên.
Cảm thấy tự hào và vững tin.
Với con đường mà mình đã chọn.
Sau 2 năm học.
Theo học chương trình.
Bằng tiếng Anh của Đại học Sư phạm Hà Nội.
Thì em thấy là.
Đây là một chương trình đào tạo.
Rất chuyên nghiệp và chuẩn mực.
Cho những giáo viên tương lai.
Theo học, theo giảng dạy bằng tiếng Anh.
Và em thấy là đây là một.
Ngành phù hợp với các bạn.
Phù hợp với cả những giáo viên.
Và phù hợp với cả sự thay đổi.
Của ngành giáo dục theo hướng.
Giảng dạy bằng tiếng Anh.
Em nghĩ là quyết định của em là hoàn toàn.
Và bây giờ vẫn đi đang đúng hướng.
Đến nay, ngoài khoa toán tin.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Đã có thêm 6 khoa đào tạo chuyên môn.
Bằng tiếng Anh.
Gồm có vật lý.
Hóa học, sinh học.
Công nghệ thông tin.
Số khoa đào tạo ngành ghép là.
Mầm non tiếng Anh, tiểu học tiếng Anh.
Tất cả các ngành này.
Đều có điểm đầu vào trên 23 điểm.
Các chương trình học liên tục.
Được cập nhật, đổi mới.
Tăng cường các giờ thực hành thí nghiệm.
Với những máy móc, thiết bị.
Được trang bị mỗi ngày.
Một đầy đủ hơn nhằm bắt kịp.
Với chương trình giáo dục phổ thông mới.
Nhưng nếu nói về.
Ngành sư phạm thì tôi có thể nói rằng là.
Các chị đang đứng ở cái nơi.
Có nhiều thiết bị vào loại nhất.
Của đất nước hiện nay về.
Đào tạo sư phạm.
Đây chỉ là một cái phòng thí nghiệm rất là bé.
Là phòng thí nghiệm đầu tiên của.
Khi mà sinh viên ở đây đang là năm thứ nhất thôi.
Chứ còn để đào tạo sinh viên.
Chỉ năm thứ nhất, thứ hai thôi.
Chúng tôi đã có 5 phòng.
Và đây là cái phòng có thể gọi là bé nhất và thô sơ nhất.
Và nó dần dần nó tiến lên thì chúng tôi có 5 phòng.
Diện tích mỗi phòng khoảng là.
Mét vuông và trong đấy thì là nếu các chị mở.
Ra sẽ thấy là thiết bị nó còn đầy hơn đây nhiều nữa.
Và các em sẽ phải học qua 5 phòng ấy.
Là chỉ mới học cái phần là năm 1, năm 2 thôi.
Sau đấy còn làm.
Các phòng chuyên ngành khác nữa.
Ở khoa lý này thì một nửa cái thiết bị thí nghiệm.
Là để dành dạy học cái bậc đại học.
Và một nửa nữa thì là.
Phục vụ về việc nghiên cứu khoa học và dạy bậc cao.
Hệ thống phổ tán xạ Raman này.
Vừa được trang bị cho khoa vật lý.
Của Đại học Sư phạm Hà Nội.
Phổ Raman là một kỹ thuật.
Phân tích quang, bản chất.
Là sự tán xạ không đàn hồi.
Của ánh sáng đơn sắc.
Trên một mẫu vật.
Do đó cho các thông tin về dao động.
Quay và các mô đen tần số khác.
Của phân tử.
Kỹ thuật này được dùng rất phổ biến.
Trong vật lý chất rắn.
Khoa học vật liệu và hóa học.
Để phân tích tính chất vật rắn.
Bên cạnh hệ thống phổ tán xạ Raman.
Khoa vật lý còn có cả thiết bị.
Đo phổ hấp phụ bề mặt.
Cũng được trang bị cách đây vài năm.
Cùng nhiều những thiết bị.
Thí nghiệm nhằm phục vụ cho công tác.
Giảng dạy và nghiên cứu khoa học.
Trong bối cảnh hội nhập.
Cùng với những biến đổi sâu sắc.
Của nghề dạy học.
Nhiều kỹ năng nghiệp vụ sư phạm.
Đã được nhà trường chú trọng đổi mới.
Trang bị cho sinh viên.
Điển hình đó là kỹ năng.
Gắn nghiên cứu khoa học với đào tạo.
Kỹ năng sử dụng các thiết bị.
Nghiên cứu và dạy học.
Kỹ năng tổ chức các hoạt động giáo dục.
Rõ ràng là.
Chúng tôi thấy rằng.
Từ khi mà chúng tôi là sinh viên.
Đến bây giờ khi ra công tác.
Thời gian hơn 10 năm.
Chúng tôi chứng kiến được cái sự thay đổi.
Rất là lớn của khoa vật lý.
Cũng như là trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Chúng tôi được rất nhiều những cái dự án.
Và cái đầu tư nghiên cứu.
Của phía trường Đại học Sư phạm.
Và Bộ Giáo dục.
Các cái nguồn ngân sách khác nhau.
Chẳng hạn như là chúng tôi.
Được đầu tư trên hệ quang học rất là hiện đại, trong đó có những hệ đo như là đo phổ hấp thụ UV.
Rồi sau đó là cái hệ đo như hiện tại.
Là cái hệ đó mang.
Mặc dù trước đó chúng tôi đã có cái hệ Raman rồi.
Nhưng mà hiện nay chúng tôi có thêm một không gian bán mới.
Rất là hiện đại.
Và như thế đó là những cái công cụ rất là mạnh.
Giúp chúng tôi đào tạo cũng như là.
Nghiên cứu khoa học.
Đại học Sư phạm là trường đầu tiên.
Cũng là trường duy nhất của cả nước.
Tính đến thời điểm này.
Đào tạo cử nhân sư phạm bằng tiếng Anh.
Khóa đầu tiên học theo chương trình này.
Cũng đã tốt nghiệp vào năm 2000.
Sinh viên có việc làm.
Ở các trường quốc tế.
Có yếu tố quốc tế.
Các trường chuyên, trường chất lượng cao.
Với phản hồi từ các cơ sở.
Rất tích cực.
Số còn lại đang tiếp tục học lên.
Những bậc học cao hơn.
Chúng ta đang tiến đến hội nhập với giáo dục.
Thế thì không lẽ gì mà chúng ta.
Phải cứ đi.
Giáo viên của các nước.
Lân cận đến với chúng ta.
Sao chúng ta không nghĩ một ngày nào đó Việt.
Giáo viên của chúng ta lại ra các nước.
Để làm việc.
Chúng tôi tư duy theo như vậy.
Cho nên là đã chuẩn bị một cái đội ngũ khá lâu.
Để các em quay về.
Và khi vào cái thời điểm chín.
Thì chúng tôi là chuẩn bị cái chương trình này.
Và được hỗ trợ của cái đề án 2020.
Và chúng tôi đã tiến hành cái việc này.
Nên cái sức hút của các cái ngành này.
Thì không phải riêng về toán.
Sau này là đến vật lý, hóa học, sinh học, công nghệ thông tin.
Thì cái điểm đầu vào là như.
Tất cả các bạn đều biết.
Là điểm năm tốt rất là cao.
Để đáp ứng cái nhu cầu về nhân lực.
Của ngành sư phạm.
Trường chúng tôi đã là có cái chương trình.
Đào tạo giáo viên không phải chỉ là dạy bằng tiếng Việt.
Mà sau này giáo viên ra sẽ dạy được.
Bằng cả tiếng Anh.
Và các khoa lần lượt đã thành lập.
Cái khoa mà chậm như khoa Lý cũng đã thành lập.
Được một khóa là đến năm nay là.
Các em đã lên năm thứ tư và như vậy là.
Tháng 5 này sẽ ra trường.
Và cái công ăn việc làm thì cái khóa đấy.
Ra trường là đã được đặt hàng gần như là.
Hết rồi và các trường quốc tế.
Rồi các trường phổ thông xung quanh Hà Nội này.
Mà có các cái hệ nói về.
Dạy về vật lý bằng tiếng Anh.
Thì người ta là rất là hồ hởi đón mừng.
Cái đợt đầu tiên ra đời.
Với những khóa sinh viên.
Được tuyển chọn và đào tạo như vậy thì việc.
Đáp ứng nhu cầu dạy và học theo chương trình.
Sách giáo khoa mới hay thí điểm trong đào tạo.
Song bằng các chương trình liên kết.
Với nước ngoài ở các trường phổ thông.
Là hoàn toàn có thể. Đồng thời đây.
Cũng là một minh chứng cho thấy.
Xã hội có sự đánh đồng và nhầm lẫn.
Khi cho rằng chất lượng đào tạo ngành sư phạm.
Nói chung đang tuột dốc mất giá.
Vì không thu hút được nguồn tuyển chất lượng cao.
Sự quan tâm của xã hội đối với.
Giáo dục trong giai đoạn hiện nay.
Khi chúng ta đang tập trung để nâng cao chất lượng.
Người thầy là điều rất đáng coi trọng.
Song xã hội cũng cần được cung cấp.
Những thông tin đúng và đủ về ngành này.
Với những số liệu cứ liệu.
Đáng tin cậy để tránh gây hoang mang.
Trong dư luận. Tuy nhiên cũng không thể.
Phủ nhận một điều là chất lượng đào tạo.
Của các trường sư phạm còn có sự chênh lệch.
Những tác động từ các cơ sở yếu kém.
Đã làm ảnh hưởng đến tâm tư.
Của các học sinh giỏi muốn vào ngành sư phạm.
Bởi vậy, việc quy hoạch lại mạng lưới.
Các trường sư phạm và tính toán lại.
Quy mô đào tạo là những việc không sớm.
Thì muộn, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng sẽ phải làm. Đến đây thì thời lượng.
Dành cho chương trình Đường tới tương lai.
Kỳ này cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.